Hà Nội, cách ly tập trung người đến từ quốc gia có Omicron. Covid-19 tới 6 giờ ngày 28 tháng 12, châu Âu thành tâm dịch Omicron, hàng loạt nước tái triển khai biện pháp mạnh phòng chống.
Năm quốc gia công nhận giấy chứng nhận tiêm chủng vaccine COVID-19 của Việt Nam.
Các thông tin trên hộ chiếu vaccine COVID-19 của Việt Nam sẽ được ký hóa, mã hóa và đóng gói dưới dạng QR định dạng 2D.
Mã QR này sẽ hết hạn sau 12 tháng kể từ ngày khởi tạo.
Theo Cổng Thông tin Chính phủ Mỹ, Nhật Bản, Anh, Australia, Belarus đã công nhận giấy chứng nhận tiêm chủng của Việt Nam.
Với một số tiêu chuẩn cụ thể về chủng loại vaccine.
Không những thế, 80 đối tác trong đó có Ấn Độ và Canada đã nhất trí về nguyên tắc.
Một số đối tác khác, trong đó có các nước ASEAN, Liên minh châu Âu, Trung Quốc, Hàn Quốc đang hoàn tất những thủ tục cuối cùng.
Bộ Y tế đã công bố mẫu hộ chiếu vaccine và quy trình cấp hộ chiếu vaccine.
Theo đó, hộ chiếu vaccine của Việt Nam sẽ gồm có 11 thông tin gồm họ và tên, ngày tháng năm sinh, quốc tịch, tên bệnh dịch mà chứng nhận nhắm tới.
Số mũi tiêm, ngày tiêm, liều số, vaccine, sản phẩm vaccine, nhà cung cấp hoặc sản xuất vaccine, mã số của chứng nhận.
Các thông tin trên sẽ được ký số, mã hóa và đóng gói.
Dưới dạng QR định dạng 2D. Mã QR này sẽ hết hạn sau 12 tháng kể từ ngày khởi tạo.
Hộ chiếu vaccine sẽ được cấp cho người đã tiêm đủ liều với một trong tám loại vaccine được cấp phép gồm.
AstraZeneca, Sputnik V, Verocell, Pfizer, Moderna, Janssen, Hayat và Abdala. Mỗi loại vaccine được gắn một mã code.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, người nhập cảnh vào Việt Nam không phải cách ly y tế tập trung.
Người đã tiêm đủ vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín chỉ phải tự theo dõi sức khỏe.
Tại nơi cư trú trong vòng.
Ngày đầu. Người chưa tiêm đủ liều vaccine hoặc chưa tiêm vaccine sẽ cách ly tại nơi cư trú trong vòng 7 ngày.
Với người nhập cảnh là công dân Việt Nam, người Việt Nam định cư ở nước ngoài và thân nhân là vợ.
Chồng, con chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ liều sẽ được tiêm miễn phí trong thời gian thực hiện cách ly.
Theo kế hoạch mới nhất, trong giai đoạn 1, Việt Nam sẽ mở đường bay đến 9 thị trường truyền thống.
Bắc Kinh, Quảng Châu, Đài Bắc, Trung Hoa, Tokyo, Nhật Bản, Seoul, Hàn Quốc, Bangkok, Thái Lan, Singapore.
Tần suất ban đầu là 4 chuyến trên một tuần trên chiều cho mỗi thị trường.
Dự kiến, tổng lượng khách nhập cảnh vào Việt Nam khoảng 14.000 người trên tuần.
Hà Nội cách ly tập trung người đến từ quốc gia có Omicron.
Hành khách đến từ các quốc gia đang có sự xuất hiện của biến thể Omicron phải cách ly tập trung.
Kể cả đã tiêm vaccine hoặc từng mắc covid mười chín.
Quy định trên nằm trong kế hoạch ứng phó đối với biến chủng Omicron do Ủy ban Nhân dân.
Thành phố Hà Nội ban hành ngày 27 tháng 12.
Để phát hiện sớm biến thể Omicron, Hà Nội kiểm soát chặt sân bay quốc tế Nội Bài.
Ngoài cách ly tập trung, người đến từ các quốc gia đang có omicron.
Hà Nội giám sát hành khách nhập cảnh có tiền sử đến về các quốc gia.
Khu vực đã ghi nhận và lây nhiễm biến chủng mới như Nam Phi, Botswana, Namibia.
Hành khách đến từ các quốc gia khác phải có xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ khi nhập cảnh vào Việt Nam.
Các đơn vị tại sân bay sẽ tăng cường kiểm soát giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính.
Khai báo y tế của hành khách.
Hà Nội đề nghị các phòng xét nghiệm chủ động phát hiện sớm trường hợp nhiễm biến thể Omicron.
Bằng cách xem xét dấu hiệu thiếu gen S trong các mẫu xét nghiệm RT-PCR dương tính với nCoV.
Cơ quan chuyên môn sẽ lựa chọn ngẫu nhiên hoặc có chủ đích để làm xét nghiệm giải trình tự gen.
Đối với bệnh nhân trong ba nhóm sau.
Người nhập cảnh trong vòng 28 ngày, đặc biệt là người đi đến.
Về từ các nước đã ghi nhận biến chủng Omicron.
Người tái nhiễm covid mười chín có xét nghiệm rt pcr dương tính sau 2 tháng khỏi bệnh.
Bệnh nhân trong các ổ dịch có số mắc cao.
Hà Nội cũng đặt ra phương án khi phát hiện trường hợp nhiễm biến thể Omicron đầu tiên.
Sẽ tập trung truy vết tìm nguồn lây ban đầu và người tiếp xúc gần để xử lý dập dịch.
Cắt chuỗi đứt lây nhiễm.
Tùy theo mức độ nguy hiểm về khả năng lây lan và gây bệnh nặng của biến thể Omicron.
Thành phố sẽ triển khai các biện pháp phòng kiểm soát dịch tương ứng.
Biến chủng Omicron được Tổ chức Y tế Thế giới WHO thông báo hôm ngày.
25 tháng mười một, phát hiện lần đầu tại Nam Phi.
WHO xác định đây là biến thể đáng lo ngại vì tốc độ lây lan nhanh.
Đến nay, đã có ít nhất 78 quốc gia ghi nhận ca nhiễm Omicron.
Trong đó có các nước thuộc châu Á Thái Bình Dương như Australia, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Singapore, Malaysia, Ấn Độ, Philippines, Indonesia, Campuchia, Thái Lan, v.v.
Covid-19 tới 6 giờ ngày 28 tháng 12, châu Âu thành tâm dịch Omicron.
Hàng loạt nước tái triển khai biện pháp mạnh phòng chống.
Trong 24 giờ qua, thế giới ghi nhận thêm 453.760 trường hợp mắc COVID-19 và 3.395 ca tử vong.
Tổng số ca mắc COVID-19 trên toàn cầu vượt 281 triệu ca.
Trong đó có trên 5,4 triệu người không qua khỏi.
Theo số liệu thống kê của trang mạng worldometer.info.
Cập nhật đến 6 giờ sáng ngày 28.
Việt Nam, tổng số ca mắc bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 trên toàn cầu đã vượt 281 triệu.
9 481 ca, trong đó có 5 429 959 người tử vong.
Tiến trình mở cửa trở lại tại nhiều nước đang đối mặt với thách thức mới.
Đi kèm nguy cơ tái bùng phát dịch bệnh với sự xuất hiện và lây lan nhanh của biến thể Omicron.
Biến thể mới đang khiến đồ thị dịch COVID-19 đảo chiều, khiến số ca mắc mới và tử vong tăng mạnh trở lại.
Trong mấy ngày qua.
Số mắc bệnh và tử vong đang có xu hướng tăng trở lại, những vùng dịch nóng nhất nằm ở châu Âu.
Dịch bệnh đang tái bùng phát ở châu Âu khi số ca mắc mới tăng mạnh ở nhiều nước châu lục này.
Đây chính là tâm dịch hiện nay của thế giới.
Biến thể Omicron dự kiến sẽ chiếm chủ đạo số ca mắc tại châu Âu trong tháng tới.
Nhiều nước chứng kiến sự bùng phát của biến chủng mới như Mỹ, Đức, Anh, Nga và Thổ Nhĩ Kỳ.
Và số ca mắc mới vẫn cao.
Trong một ngày qua, Anh là nước có số ca mắc mới cao nhất, 100.000 ca.
Anh cũng lần đầu tiên kể từ đầu năm 2021 chứng kiến trên 100.000 ca trên ngày.
Trong khi Nga có số ca tử vong mới cao nhất thế giới, xấp xỉ 1.000 ca.
Đại dịch sau 2 năm đến nay xuất hiện và lây lan ở 221 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Các nước cũng ghi nhận trên 250 triệu bệnh nhân được điều trị khỏi.
Số ca đang điều trị tích cực là trên 24 triệu ca và trên 89.000 ca hiện ở trong tình trạng nguy kịch.
Ngày 27 tháng 12, thế giới có 112 quốc gia và vùng lãnh thổ ghi nhận ca COVID-19 mới.
Quốc gia và vùng lãnh thổ có các ca tử vong vì dịch bệnh.
Với tỷ lệ tiêm vaccine ngừa covid mười chín tiếp tục tăng.
Nhiều nước trên thế giới đang lần lượt điều chỉnh chiến dịch phòng chống dịch.
Chuyển từ Zero COVID-19 sang sống chung với COVID-19.
Tuy nhiên, việc xuất hiện biến thể mới Omicron đang làm chậm quá trình bình thường mới ở một số nước.
Và khiến thế giới đối mặt với nguy cơ một trận sóng thần COVID-19 mới.
Tiếp tục là quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của đại dịch covid mười chín.
Với 53,2 triệu ca mắc và hơn 837.585.
Ca tử vong. Trung tâm Kiểm soát Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ ngày 27 tháng 12 thông báo.
Hơn 60 du thuyền thuộc diện phải giám sát.
Trong đó, một số tàu bị từ chối nhập cảng tại vùng biển Caribe sau khi ghi nhận ca mắc COVID-19.
Theo đó, đầu tuần trước, 55 người trên du thuyền Odyssey of the Seas của Royal Caribbean.
Đã có xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ổ dịch này lây lan ra hành khách và các thủy thủ, dù 95% người trên tàu đã tiêm vaccine.
Du thuyền đã không được cập cảng vào các đảo.
Curaçao và Aruba thuộc Caribbean, các điểm dừng cuối cùng trong lịch trình kéo dài 8 ngày.
Và đã phải quay lại cảng Fort Lauderdale, bang Florida, Mỹ vào ngày 26 tháng 12.
Một du thuyền khác mang tên Carnival Freedom cũng buộc phải quay đầu khi sắp đến đảo Bonaire.
Tại một số quốc gia châu Á và châu Âu, biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2.
Đang thách thức các chiến lược chống dịch.
Bộ Y tế Singapore thông báo từ ngày 15 tháng 1 năm 2022.
Tất cả người lao động chưa tiêm vaccine sẽ không được đến nơi làm việc.
Cho dù họ có kết quả xét nghiệm âm tính trong 24 giờ trước đó.
Những người lao động mới tiêm một mũi vaccine sẽ được cho thêm thời gian.
Đến ngày 31 tháng 1 năm 2022 để hoàn thành đủ liều cơ bản.
Những người này vẫn sẽ được đến nơi làm việc nếu có kết quả xét nghiệm âm tính.
Trong vòng 24 giờ trước khi đi làm.